Các cái quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy để giảm thiểu các nguy cơ gây xảy ra cháy nổ. Lấy người dân làm trung tâm và là chủ thể trong công tác phòng cháy chữa cháy, bên cạnh việc kiểm tra xử lý các cơ sở vi phạm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp tục tăng cường tuyên truyền công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở trọng điểm, cơ sở có nhiều nguy hiểm về cháy nổ, khu vực tập trung đông người. Các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công cộng đã được thành lập phải thường xuyên duy trì thực chất.
Giao cho lực lượng công an cơ sở kịp thời hướng dẫn, tuyên truyền, giúp người dân nâng cao hơn kỹ năng xử lý sự cố. Để đảm bảo an toàn phòng cháy trong cái dịp Tết Nguyên đán trước, trong và sau Tết thì và đặc biệt là cái mùa hanh khô thì chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện ra văn bản chỉ đạo và mở đợt cao điểm tổng kiểm tra, bây giờ ký cam kết tuyên truyền đấy, an toàn về phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là các cái khu dân cư, nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh, thế và cũng tăng cường.
Các cái sự cố, sự việc xảy ra trong hộ gia đình vào không những ban ngày mà ban đêm thì các cái tổ liên gia này là những người dân sống liền kề với nhau, thế thì người ta sử dụng chuông báo động.
Do bất cẩn trong sử dụng điện, cửa hàng kinh doanh của anh Hậu xảy ra cháy cách đây không lâu.
Rất may người dân xung quanh đã kịp thời sử dụng bình chữa cháy được trang bị tại điểm chữa cháy công cộng.
Huy động tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tham gia dập tắt đám cháy ngay từ lúc ban đầu.
Nhờ đó đã ngăn không để cháy lan sang các cửa hàng bên cạnh, không để xảy ra thương vong về người trong đám cháy.
Hôm diễn ra sự cố cháy, mọi người xung quanh hỗ trợ rồi tôi là mang bình chữa cháy và vòi nước sang dập kịp thời.
Thì của tôi cũng không ảnh hưởng gì đến quá nhiều về tài sản, cũng không có ảnh hưởng, không có sự cố gì về người.
Nên là tôi cảm thấy rất là may mắn.
Bên cạnh phát triển kinh tế xã hội, tuyên truyền các nhiệm vụ khác thì cái quan tâm tới cái phòng cháy chữa cháy.
Là rất là phải chú ý.
Thế thì chúng tôi thường xuyên là có những cái là giao ban rồi triển khai kiểm tra giao lực lượng công an xã.
Tăng cường công tác kiểm tra, thành lập cái tổ dân phòng, rồi là các hộ sản xuất kinh doanh là được mời lên.
Chủ hộ lên để tập huấn về kỹ năng phòng cháy chữa cháy, rồi là về kỹ năng thoát hiểm và phòng ngừa phòng cháy chữa cháy.
Và kể cả về vấn đề là tập huấn cho các lực lượng giáo viên.
Từ như vậy là.
Mầm non đến tiểu học trung cơ sở. Đến nay trên toàn quốc, lực lượng công an đã xây dựng và duy trì hoạt động hiệu quả trên 44.000 mô hình tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng, vận động trên 14,5 triệu hộ gia đình trang bị bình chữa cháy xách tay.
Việc tiếp tục tăng độ phủ, tiến tới vận động 100% các hộ gia đình trong khu dân cư trang bị ít nhất một bình chữa cháy.
Đang được lực lượng công an tập trung vận động, phát huy phương châm bốn tại chỗ, mỗi người dân là một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn Hà Nam hiện nay thì cái phong trào toàn dân phòng cháy cháy thì đã được cấp ủy chính quyền địa phương từ cấp tỉnh cho đến cấp phường xã là hết sức quan tâm vào cuộc.
Chúng tôi cũng đã xây dựng được gần 700 cái mô hình tổ liên gia an toàn về phòng cháy cháy.
Gần 100 cái điểm chữa cháy công cộng cùng với lại nhiều các mô hình khác như là khu dân cư an toàn phòng cháy cháy.
Nhà cao tầng an toàn phòng cháy cháy, chợ trung tâm thương mại đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Thì về cơ bản chúng tôi thấy rằng là qua các cái phong trào toàn dân phòng cháy cháy này thì cái ý thức trách nhiệm của các cái cấp ủy chính quyền địa phương.
Và nhân dân đã được nâng lên rõ rệt trong thời gian vừa qua.
Và bằng chứng là trong cái năm 2023 vừa qua thì trên địa bàn tỉnh Hà Nam thì không xảy ra các cái vụ cháy mà gây thiệt hại về người.
Đồng thời là kiềm chế được cái thiệt hại về tài sản do cháy nổ gây ra.
Các hoạt động hướng dẫn, trải nghiệm và thực tập phương án chữa cháy trong khu dân cư như thế này.
Sẽ tiếp tục được lực lượng.
Công an triển khai trên toàn quốc, giúp người dân có thể chủ động xử lý các tình huống cháy nổ từ lúc mới phát sinh.
Giảm thiểu tối đa thiệt hại về tài sản và phòng ngừa không để cháy lớn cháy lan gây hậu quả nghiêm trọng về người.
Trong mục Bạn nên biết tuần này, mời quý vị cùng theo dõi những hướng dẫn cụ thể.
Các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Để phòng ngừa cháy nổ, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy có thể gây ra trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Tết Nguyên đán trùng với dịp cao điểm của mùa khô, vật liệu khô nỏ, dễ bắt cháy, hàng hóa lưu thông lớn.
Việc sử dụng lửa, điện, chất đốt tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng trên diện tích rộng.
Đã xảy ra nhiều vụ cháy gây thương vong về người, thiệt hại lớn về tài sản.
Để đón Tết Nguyên đán an toàn, cần thực hiện nghiêm quy định phòng cháy chữa cháy.
Quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt, kiểm tra khắc phục những sơ hở.
Sử dụng an toàn hệ thống điện, thiết bị điện, trang bị thiết bị cảnh báo cháy sớm.
Tuần tra, canh gác 24/24 giờ, chuẩn bị để chữa cháy kịp thời, có hiệu quả.
Hy vọng rằng với những nỗ lực trong công tác tuyên truyền, hướng dẫn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sẽ có những chuyển biến rõ nét trong ý thức của người dân đối với việc chấp hành các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy trong mỗi hộ gia đình.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.